Vào sáng ngày 28 tháng 2 theo giờ Belarus, tức trưa ngày 28 tháng 2 theo giờ Việt Nam.
Phái đoàn Ukraine đã tới địa điểm tiến hành các cuộc đàm phán với Nga.
Dự kiến cuộc họp giữa các nhà đàm phán Nga-Ukraine sẽ bắt đầu ngay trong buổi sáng theo giờ Belarus.
Phụ tá của Tổng thống Nga Vladimir Medinsky, trưởng phái đoàn Nga, cho biết Ukraine đã đồng ý tổ chức.
Các cuộc đàm phán tại khu vực Gagno, nơi phái đoàn Nga đã có mặt từ hôm qua.
Còn thư ký báo chí của Tổng thống Nga Dmitry Peskov nhấn mạnh.
Cuộc đàm phán hai bên được ấn định sau cuộc điện đàm giữa Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko.
Và Tổng thống Ukraine Vladimir Zelensky.
Trạm kiểm soát Alexandrovka Vilcha ở biên giới Belarus, Ukraine là nơi tiến hành các cuộc đàm phán.
Trước đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã có các cuộc điện đàm riêng rẽ với các nhà lãnh đạo của Anh.
Ba Lan và Liên minh châu Âu EU để thảo luận về việc củng cố năng lực phòng thủ của Ukraine.
Cũng như các vấn đề an ninh khác.
Về phía Chủ tịch EC Ursula von der Leyen.
Bà lưu ý rằng EU muốn Ukraine là một phần của liên minh.
Tuy nhiên, điều quan trọng là Kiev nhất trí tham gia các cuộc đàm phán hòa bình với Nga.
Ngoài ra, bà không cung cấp thêm chi tiết về khả năng Ukraine gia nhập EU.
Ngay sau khi Nga và Ukraine thông báo sẽ đàm phán.
Tổng thống Nga Putin đã ra lệnh cho quân đội đặt các lực lượng răn đe vào trạng thái sẵn sàng chiến đấu cao độ.
Các lực lượng răn đe chính là cách gọi các đơn vị bao gồm cả vũ khí hạt nhân.
Trong một diễn biến liên quan vào rạng sáng ngày 28 tháng 2 theo giờ Việt Nam.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã tổ chức phiên họp đột xuất để thông qua nghị quyết kêu gọi.
Một phiên họp đặc biệt của Đại hội đồng về vấn đề Ukraine.
Nghị quyết nhận được sự ủng hộ của 11 trên 15 nước ủy viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ba nước bỏ phiếu trắng là Trung Quốc, Ấn Độ và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Trong khi Nga tiếp tục phản đối nghị quyết này.